Với mong muốn đưa tri thức cũng như văn hóa đọc sách đến với đông đảo các em học sinh, sinh viên, người dân.
Đặc biệt là vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Mới đây, Thư viện tỉnh Con Tum đã đưa xe thư viện lưu động đa phương tiện đi vào hoạt động.
Đây là lần đầu tiên các em học sinh tại trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Con Tum.
Được tham gia đọc sách tại thư viện sách lưu động thu nhỏ, tham gia cuộc thi viết và cảm nhận về sách.
Hoạt động này được đông đảo các em học sinh vui vẻ tham gia.
Giúp các em học sinh giải trí sau những giờ học căng thẳng và tìm hiểu thêm về những kiến thức mới.
Đây cũng là lần đầu tiên mà em được nhìn thấy một cái xe thư viện lưu động như thế này.
Đầu tiên thì em thấy rất là lạ và ở trên đó thì có rất là nhiều những loại sách rất là hay và thú vị.
Đã thế nó còn được trang bị thêm internet thì sẽ giúp kết nối nhiều hơn.
Nó sẽ giúp ích cho những nơi mà họ không có điều kiện giống như bọn em Kon Tum ở đây.
Tiếp xúc được nhiều hơn với các kiến thức mới.
Xe ô tô thư viện lưu động đi vào hoạt động sẽ giúp người dân.
Đặc biệt là những người dân vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Con Tum.
Có điều kiện tiếp nhận những kiến thức, giải trí, khoa học kỹ thuật.
Cũng như các chính sách pháp luật của nhà nước.
Nâng cao vốn hiểu biết để phục vụ cho học tập, lao động sản xuất.
Xe ô tô thư viện lưu động như là một thư viện thu nhỏ.
Chúng tôi sẽ phục vụ nhiều hình thức, trong đó có hình thức đọc sách.
Có hình thức truy cập internet thông qua mạng 4G.
Với xe ô tô thư viện lưu động, khi được tiếp nhận thì chúng tôi có điều kiện.
Để đưa tri thức đến với người dân vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng thiệt thòi.
Kinh tế còn khó khăn.
Dự án xe ô tô thư viện lưu động đa phương tiện do Vụ Thư viện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
triển khai từ năm hai nghìn mười sáu
Con Tum là một trong 31 tỉnh thành được trao tặng xe lưu động thư viện đa phương tiện.
Mỗi thư viện lưu động được trang bị hơn 4.500 cuốn sách.
Một máy chủ và 6 máy tính xách tay, máy phát điện, máy chiếu, ghế nhựa để phục vụ cho người đọc.
Qua đó góp phần phát triển văn hóa đọc sách đến với đông đảo người dân.